Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tại tỉnh Gia Lai vào ngày 3 tháng 12 vừa qua.
Sở Y tế tỉnh Gia Lai vừa cho biết hiện có 153 người đang được cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Chư Pưh.
Và vẫn đang có những bệnh nhân mới nhập viện.
Sở Y tế tỉnh Gia Lai đã phối hợp với chính quyền địa phương phát loa tuyên truyền, khuyến cáo người dân.
Liên quan đến vụ ngộ độc, nếu có dấu hiệu đau đầu, nôn ói thì đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được cứu chữa kịp thời.
Vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra tại làng Plei Phung, xã Ia Phang và làng Phung, xã Ia Le, huyện Chư Pư.
Các bệnh nhân chủ yếu là trẻ em người dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Công tác ứng cứu, cấp cứu kịp thời của hàng chục cán bộ, y bác sĩ, trung tâm y tế huyện Chư Pư.
Cùng với sự hỗ trợ của hai trung tâm y tế huyện lân cận là Chư Sê và Phú Thiện.
Đã làm dịu bớt sự căng thẳng trong việc giải quyết các trường hợp ngộ độc tập thể.
Sở Y tế cũng đã chỉ đạo cho Chi cục.
Y tế, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm xuống lấy mẫu và trung tâm CDC xuống lấy vật phẩm.
Xác định nguyên nhân gây ra cái vụ ngộ độc này.
Vụ ngộ độc thực phẩm nghi ngờ nguyên nhân là thức ăn xôi được một đoàn từ thiện về phát cho dân làng ăn.
Từ chiều ngày 3 tháng mười hai.
Để xác định nguyên nhân chính gây ra ngộ độc, cần chờ kết quả xét nghiệm mẫu thức ăn và mẫu bệnh phẩm.
Hiện sức khỏe của 153 bệnh nhân đã cơ bản ổn định.